Kính chào quý vị và các bạn.
Thời tiết các tỉnh thành Đông Bắc Bộ ít thay đổi trong 24 giờ tới.
Sau đó từ chiều tối và đêm ngày 20 tháng 1, một đợt gió mùa đông bắc sẽ tràn về.
Gây mưa giải rác và nhiệt độ giảm dần, trời chuyển rét.
Sau không khí lạnh tăng cường mạnh, từ ngày 22 tháng 1 trở đi, rét đậm rét hại xảy ra diện rộng.
Quý vị chú ý trang phục ấm áp để đảm bảo sức khỏe.
Tương tự các tỉnh phía Tây Bắc Bộ cũng có nắng nhẹ vào trưa chiều mai.
Nhiệt độ cao nhất đạt mức là 23 hai mươi tám độ, có nơi cao hơn.
Sau đó từ đêm mai, gió mùa tràn về và tăng cường mạnh những ngày sau, trời chuyển rét.
Từ ngày 22 tháng 1 có rét đậm rét hại diện rộng.
Quý vị chủ động có các biện pháp phòng chống rét trong sản xuất nông nghiệp.
Di chuyển vào khu vực Trung Bộ tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Đêm nay và ngày mai phổ biến nhiều mây, có sương mù về đêm và sáng.
Còn trưa chiều nắng yếu, nhiệt độ cao nhất từ 24 đến 27 độ, có nơi cao hơn.
Từ đêm ngày 20 tháng 1, gió mùa tràn về, mưa sẽ gia tăng và nhiệt độ giảm dần.
Trời chuyển rét, từ ngày 22 tháng 1 có rét đậm ở phần phía bắc của khu vực.
Còn từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, ngày mai mưa chỉ xuất hiện ở một vài nơi.
Trời nắng, nhiệt độ trưa chiều từ 27 đến.
30 độ, riêng Ninh Thuận và Bình Thuận có nơi trên 31 độ.
Sau đó từ ngày 21 và ngày 22, do ảnh hưởng của không khí lạnh tầng thấp.
Nên thời tiết nơi đây cũng có sự thay đổi nhẹ, trời nhiều mây hơn.
Có mưa rào và rông nên nhiệt độ có xu hướng giảm nhẹ.
Đối với khu vực Tây Nguyên, thời tiết ít biến đổi, phổ biến là không mưa.
ngày có nắng với nhiệt độ cao nhất từ 27 đến 30 độ.
Lưu ý là từ ngày 22 tháng 1 do không khí lạnh khuếch tán.
Nên nhiệt độ giảm nhẹ, trời rét về đêm và sáng.
Khu vực Nam Bộ cũng phổ biến là ít mưa, có nắng nhiều trong ngày.
Nhiệt độ cao nhất đạt mức 31 ba mươi bốn độ, riêng một số nơi thuộc miền Đông Nam Bộ trên 34 độ.
Đáng lưu ý là từ ngày 22 tháng 1, do không khí lạnh khuếch tán xuống phía Nam.
nên nhiệt độ về đêm và sáng sẽ giảm từ 1 đến.